Thực hiện mở cửa, giảm giá vé để đón khách tham quan, mở lại phố đêm, đưa các trò chơi dân gian quay trở lại hoạt động, đầu tư vào cơ sở hạ tầng phục vụ du lịch.
Vâng, đó là những hành động cụ thể của thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam nhằm tạo đà để kích cầu ngành du lịch đang bị ảm đạm sau hai đợt dịch bệnh Covid-19.
Một trong những đặc sản của đêm phố cổ Hội An là các tiết mục đường phố mang đậm nghệ thuật văn hóa dân gian của Việt Nam được các nghệ nhân, nghệ sĩ trình diễn hàng đêm.
Song dịch Covid-19 hai lần bùng phát khiến mọi hoạt động phải dừng lại.
Vừa qua khi thành phố Hội An thực hiện mở cửa đón khách, trò chơi dân gian hô hát bài chòi và nhiều hoạt động văn hóa khác như được sống dậy khi thu hút sự quan tâm nhiều nhất của du khách. Có lẽ là những tháng vừa qua nó rất buồn đối với những người làm nghề chúng tôi. Và hôm nay khi được trở lại với một không gian này, và có lẽ một điều tôi rất mừng là bà con ở đây, khu vực Hội An này cũng như mọi nơi cũng có là về đây, họ đã không.
Sau khi mở cửa lại tất cả các điểm tham quan, dù lượng khách đến với đô thị cổ Hội An không nhiều, chủ yếu ở các địa phương lân cận như Đà Nẵng, Quảng Trị, Quảng Bình.
Song chính quyền thành phố vẫn nỗ lực duy trì tất cả các hoạt động để mỗi du khách đến đây đều tận hưởng đầy đủ vẻ đẹp của một thương cảng từng rất sầm uất trước đây và nay đã trở thành một di sản văn hóa của thế giới được UNESCO công nhận.
Sau một thời gian dài của dịch bệnh thì em với bạn của em cũng.
Có kế hoạch để quay lại, trùng hợp hôm nay là rằm tháng 8 nữa nên là tụi em quay lại đây để tận hưởng cái không khí.
Mặc dù là số lượng khách đến với Hội An chưa đông, nhưng mà chúng tôi cũng luôn là cố gắng hết sức để mà duy trì tất cả các hoạt động.
Và chúng tôi cũng tập trung đẩy mạnh các hoạt động đường phố và tập trung đặc biệt vào những ngày cuối tuần.
Để cho du khách có thể đến Hội An và thưởng lãm các cái hoạt động biểu diễn văn hóa nghệ thuật.
Ngoài mở cửa giảm giá vé, đưa hoạt động văn hóa dân gian ẩm thực hoạt động xuyên suốt.
Thành phố Hội An còn tập trung khảo sát, thu thập ý kiến của các doanh nghiệp và đơn vị phối hợp.
Để tăng cường công tác quản lý, tổ chức các hoạt động lữ hành, hướng dẫn du lịch, vận tải, lưu trú, ăn uống, mua sắm, thể thao và các dịch vụ khác có liên quan.
Đặc biệt, Hội An chú trọng hoàn thiện cơ sở hạ tầng phục vụ du lịch để từ đó tạo đà khôi phục ngành du lịch vốn bị tổn thương nặng nề do đại dịch Covid.